Nhằm đẩy nhanh quá trình khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội trước thềm lễ Giáng sinh và năm mới.
Chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc tiếp tục nới lỏng hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, từ ngày 22 tháng 12, người dân không cần xuất trình hình ảnh kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Trước khi tham gia các bữa tiệc lớn vào quán bar, câu lạc bộ đêm.
Hủy bỏ hạn chế về số người tối đa ở nhiều nơi như nhà hàng, trung tâm thể hình, thẩm mỹ viện.
Đồng thời cho phép được ăn uống ngoài trời ở các địa điểm giải trí công cộng và các địa điểm thể thao.
Tuy nhiên, học sinh vẫn cần làm xét nghiệm nhanh trước khi đến trường, quy định đeo khẩu trang vẫn tiếp tục duy trì.
Sau lễ Giáng sinh, nếu dịch bệnh COVID-19 tiếp tục được kiểm soát.
Nhà chức trách Hồng Kông sẽ đánh giá tình hình để cân nhắc việc nới lỏng thêm các biện pháp giãn cách xã hội.